Sáng ngày 13 tháng 11, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã dự ngày hội đoàn kết dân tộc tại thôn Vân Giữa, xã Vân Hội, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Ghi nhận, biểu dương những cố gắng của nhân dân thôn Vân Giữa đã đoàn kết thực hiện tốt các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.
Đồng chí Trương Thị Mai mong muốn cấp ủy, chính quyền địa phương và nhân dân tiếp tục góp công, góp của xây dựng môi trường nông thôn trong thôn xóm ngày càng xanh sạch văn minh, tăng cường quản lý, giáo dục, động viên con em chấp hành nghiêm pháp luật, không để xảy ra các tai tệ nạn xã hội, đồng thời phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp thực hiện tốt cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Đồng chí Trương Thị Mai cho rằng với những vấn đề chung của cả cộng đồng, nếu mỗi người dân không thường xuyên hợp tác, nâng cao trách nhiệm, cố gắng sẽ không thể thực hiện được mục tiêu, ước nguyện xây dựng khu dân cư nông thôn mới khang trang, sạch đẹp, bình yên và hạnh phúc.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Thị Mai và lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc đã dâng hương tại di tích lịch sử văn hóa đền Vân Hội, trồng cây lưu niệm trong khuôn viên nhà văn hóa thôn Vân Giữa và tặng quà cho các gia đình văn hóa tiêu biểu, các hộ nghèo trong thôn.